Biến đổi khí hậu hiện đang là một thách thức lớn đối với Việt Nam khi mà nước ta nằm trong top 10 quốc gia bị ảnh hưởng nhiều nhất từ biến đổi khí hậu.
Vậy làm thế nào để phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long theo hướng thích ứng với biến đổi khí hậu?
Đó là chủ đề của hội thảo tìm kiếm giải pháp được tổ chức ngày hôm nay tại thành phố Cần Thơ.
Hội thảo có sự tham gia của lãnh đạo các tỉnh thành vùng đồng bằng sông Cửu Long và các chuyên gia nghiên cứu.
Thực tế một năm qua, một số tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long đã đề ra nghị quyết chuyên đề.
Và một số bộ ngành đã xúc tiến một số chương trình nhằm thực hiện nghị quyết 120 của chính phủ.
Tuy nhiên, kết quả đạt được vẫn còn khá xa so với mục tiêu, quan điểm và giải pháp thực hiện mà nghị quyết đã đề ra.
Trong đó có vấn đề thiếu liên kết và kinh phí.
Quy hoạch mới cần chuyển từ sống chung với lũ sang chủ động sống chung với lũ, ngập, nước lợ, nước mặn.
Trên cơ sở quy hoạch tổng hợp tài nguyên nước theo lưu vực sông.
Sử dụng tiết kiệm hiệu quả và bền vững tài nguyên nước.
Chủ động bảo đảm nguồn nước ngọt cho sinh hoạt của người dân và vùng kinh tế nước lợ, nước mặn.
Khai thác hợp lý tiềm năng tài nguyên nước lợ, nước mặn ở vùng ven biển, phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Mọi dự án công trình phải được cân nhắc, tính toán kỹ lưỡng trên cả ba mặt.
Kinh tế xã hội và môi trường được phản biện khách quan, khoa học.